Công an tỉnh Lào Cai vừa thi hành lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Hoàng Đức Nước.
Trú tại huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc về tội danh trộm cắp tài sản.
Trước đó, từ ngày 1 đến ngày 12 tháng 5 năm 2022, Công an thành phố Lào Cai liên tiếp nhận được tin báo.
Của người dân trên địa bàn thành phố về việc bị một đối tượng nam giới trộm cắp xe gắn máy.
Qua quá trình giả soát camera an ninh, lực lượng trinh sát phát hiện đối tượng nghi vấn là Hoàng Đức Nước.
Đối tượng lang thang trên địa bàn đã có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản và vừa ra tù tháng 1 năm 2022.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng Đức Nước đã cúi đầu nhận tội, đồng thời khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Nước thường xuyên đi lang thang trên các tuyến đường tại thành phố Lào Cai để dình người dân quên không rút chìa khóa.
Hoặc mất cảnh giác để trộm xe gắn máy, sau đó mang về phòng trọ tháo biển số rồi mang đi bán.
Cơ quan điều tra đã thu giữ thêm hai xe gắn máy khác và đang tiếp tục mở rộng vụ án.